Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân. Hôm nay thứ ba ngày mùng 7 tháng 3, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây.
Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 12.
Chung tay giúp đỡ nông dân trồng chuối tại Đồng Nai.
Bắt đầu khảo sát các bến xe sau ý kiến của doanh nghiệp vận tải.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ ký sắc lệnh nhập cư mới.
Lãnh đạo Mỹ Nhật Hàn điện đàm về vấn đề Triều Tiên. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 7 tháng 3, Đại hội đại biểu Phụ nữ Toàn quốc lần thứ 12, nhiệm kỳ 2017-2022 đã khai mạc trọng thể tại Hà Nội. Dự đại hội có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Các mẹ Việt Nam anh hùng, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Và thủ đô Hà Nội cùng 1.153 đại biểu chính thức.
Là những phụ nữ ưu tú tiêu biểu từ khắp mọi miền Tổ quốc.
Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 12.
Diễn ra trong thời điểm có ý nghĩa quan trọng.
Phụ nữ cả nước cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Đang ra sức phát huy những thành tiệu to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử của đất nước qua 30 năm đổi mới.
Quyết tâm triển khai thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12.
Nhằm đưa đất nước vượt qua khó khăn, phát triển nhanh và bền vững.
Phồn vinh và hạnh phúc.
Năm năm qua, phong trào phụ nữ nước ta tiếp tục có bước phát triển.
Đóng góp tích cực vào công cuộc đổi mới.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt.
Trong công tác phụ nữ và sự nghiệp bình đẳng giới.
Thực hiện ngày càng tốt hơn chức năng đại diện.
Chăm lo bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của phụ nữ.
Là cầu nối giữa Đảng với hội viên phụ nữ.
Góp phần xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc.
Xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Phong trào thi đua phụ nữ tích cực học tập, lao động sáng tạo.
Xây dựng gia đình hạnh phúc và hai cuộc vận động.
Rèn luyện phẩm chất đạo đức, tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang.
Xây dựng gia đình 503 sạch gắn với học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh được thực hiện đồng bộ, toàn diện.
Mang lại lợi ích thiết thực cho bản thân phụ nữ, gia đình và cộng đồng.
Góp phần xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Phát biểu tại đại hội, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chúc mừng và biểu dương.
Những thành tích to lớn của phong trào phụ nữ và Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Trong nhiệm kỳ qua, Tổng Bí thư hoan nghênh và ghi nhận sự lãnh đạo.
Chỉ đạo sát sao của các cấp ủy Đảng, sự phối hợp chặt chẽ của chính quyền.
Mặt trận Tổ quốc, các ban bộ ngành, đoàn thể trong công tác phụ nữ.
Và bình đẳng giới. Nhân dịp này, Tổng Bí thư cũng cảm ơn sự ủng hộ.
Giúp đỡ thiện trí, hiệu quả của bạn bè quốc tế đối với Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Với phụ nữ và trẻ em Việt Nam, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ.
Năm năm qua, phong trào phụ nữ và hoạt động của hội phụ nữ các cấp.
Vẫn còn bộc lộ những hạn chế, Tổng Bí thư nhấn mạnh và gợi mở thêm 6 vấn đề.
Để đại hội thảo luận, xem xét, quyết định, tin tưởng rằng sau đại hội này.
Phong trào phụ nữ nước ta sẽ có bước phát triển mới mạnh mẽ hơn nữa.
Hoạt động của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam sẽ có nhiều khởi sắc hơn nữa.
Đóng góp xứng đáng vào việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12.
Làm cho nước ta ngày càng giàu mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Phát biểu khai mạc hội thảo chuyên đề phân cấp quản lý ở Lào và Việt Nam.
Những bài học kinh nghiệm của Quốc hội trong phân cấp quản lý ở cấp tỉnh thành phố.
Và của chính phủ ở cấp trung ương, tỉnh, huyện, xã.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã chỉ rõ.
Hội thảo này thể hiện vai trò trách nhiệm của Quốc hội hai nước đối với những vấn đề hệ trọng.
Của đất nước trong công tác quản lý nhà nước và là biểu hiện sinh động của quan hệ hợp tác.
Ngày càng thiết thực hiệu quả giữa Quốc hội và Chính phủ hai nước Việt Nam và Lào.
Đồng chủ trì hội thảo có Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Lào Fani Iathotu.
Để cụ thể hóa các quy định của Hiến pháp 2000.
Luật tổ chức chính quyền địa phương được ban hành năm 2015 đã khắc phục những bất cập tồn tại.
Của luật tổ chức Hội đồng nhân dân và Ủy ban nhân dân năm 2000.
Tiếp tục đổi mới tổ chức và hoạt động của chính quyền địa phương nhằm nâng cao quyền tự chủ.
Tự chịu trách nhiệm và hiệu lực hiệu quả quản lý của chính quyền địa phương.
Tạo điều kiện hơn cho việc phân công phân cấp quản lý của bộ máy hành chính nhà nước.
Từ trung ương đến địa phương.
Quốc hội Việt Nam trân trọng và vui mừng trước những thành tựu mà nhân dân các dân tộc Lào.
Đã đạt được trong thời gian vừa qua. Trong không khí trang trọng và thắm tình hữu nghị anh em.
Tại cuộc hội thảo này.
Thay mặt lãnh đạo Quốc hội Việt Nam, tôi xin khẳng định.
Quốc hội Việt Nam sẽ phối hợp chặt chẽ hơn nữa với Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Kế thừa và phát huy những kinh nghiệm, kết quả hợp tác giữa hai quốc hội từ những khóa trước.
Tích cực góp phần củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác.
Toàn diện giữa hai nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào trong giai đoạn mới. Trong không khí trang.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội mong muốn tại hội thảo này, các đại biểu Quốc hội.
Các đồng chí lãnh đạo các bộ ngành và địa phương, các chuyên gia trong lĩnh vực quản lý nhà nước của Việt Nam và Lào.
Sẽ trao đổi kinh nghiệm thực tiễn và làm sáng tỏ những vấn đề liên quan đến phân cấp quản lý.
Giữa Quốc hội và Hội đồng nhân dân cấp tỉnh, thành phố, giữa Chính phủ và Ủy ban nhân dân các cấp tỉnh, huyện, xã.
Đây là hội thảo lần thứ hai trong nhiệm kỳ Quốc hội Việt Nam khóa 14 và Quốc hội Lào khóa 8.
Là một trong những hoạt động chính trị quan trọng nhân kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào.
Và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Việt Nam khẳng định chính sách nhất quán và thành tựu đạt được trong việc bảo đảm quyền con người.
Cũng như quyết tâm tiếp tục đổi mới vì cuộc sống ấm no hạnh phúc của mọi người dân.
Đây là thông điệp chính của đoàn đại biểu Việt Nam khi tham dự khóa họp 34 Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc diễn ra tại Geneva, Thụy Sĩ.
Tại khóa họp, Việt Nam khẳng định chính sách nhất quán và thành tựu đạt được của Việt Nam trong việc bảo đảm quyền con người.
Cũng như quyết tâm tiếp tục đổi mới vì cuộc sống ấm no hạnh phúc của mọi người dân Việt Nam.
Việt Nam tham gia vào nhiều nội dung thảo luận, đề cao tinh thần đối thoại hợp tác trong lĩnh vực quyền con người.
Đặc biệt ưu tiên tham gia và thúc đẩy các nội dung thuộc về quan tâm hàng đầu của Việt Nam hiện nay.
Những sáng kiến Việt Nam đã đưa ra tại Hội đồng Nhân quyền như tác động của biến đổi khí hậu đối với quyền con người.
Quyền của các nhóm dễ bị tổn thương, trong đó.

Trong khuôn khổ của hội nghị đấy thì chúng ta là diễn giả chính của cái phiên thảo luận cấp cao.
Liên quan đến vấn đề biến đổi khí hậu tác động đến quyền của trẻ em. Thì cái.
Phiên thảo luận này là thực hiện cái nghị quyết mà do Việt Nam cùng với Philippines và Bangladesh đưa ra vào tháng 6 năm ngoái.
Và đã được Hội đồng Nhân quyền chấp thuận.
Bên cạnh đó, Việt Nam cũng tổ chức một phiên tọa đàm quốc tế bên lề.
Về giáo dục trẻ em và biến đổi khí hậu để chia sẻ kinh nghiệm và thực tiễn triển khai công tác giáo dục trẻ em.
Ứng phó với biến đổi khí hậu.
Mới đây, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk Việt Nam và các lực lượng bảo vệ biên giới tỉnh Mondulkiri.
Vương quốc Campuchia phối hợp tổ chức lễ khởi công xây dựng cột mốc biên giới số 41 và 43.
Đây là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, góp phần tăng cường tình hữu nghị, đoàn kết, hợp tác cùng phát triển.
Giữ vững an ninh biên giới và toàn vẹn lãnh thổ.
Cột mốc số 41 và 43 được xây dựng với tổng kinh phí khoảng 3 tỷ đồng và nằm trên đoạn biên giới giữa hai tỉnh Đắk Lắk và Mondulkiri.
Do Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk giao Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh làm chủ đầu tư.
Dự kiến hai cột mốc sẽ khánh thành vào tháng 6 năm 2015.
Bộ đội biên phòng tỉnh Đắk Lắk và các lực lượng bảo vệ biên giới của tỉnh Mondulkiri.
Cùng nhau bảo vệ đoạn biên giới dài 73 km.
Việc quản lý, bảo vệ và xây dựng các cột mốc giữa hai lực lượng cần phải có sự phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Và triển khai đồng bộ các cái công tác để làm thế nào chúng ta bảo vệ thành quả cột mốc đã cắm.
Trên cơ sở tham mưu cho lãnh đạo tỉnh để triển khai các cái biện pháp công tác xây dựng cái tuyến biên giới.
Hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Việc xây dựng cột mốc biên giới số 41 và 43 là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Thể hiện quyết tâm của chính phủ hai nước Việt Nam, Campuchia trong việc thúc đẩy và sớm hoàn thành.
Toàn bộ công tác phân giới, cắm mốc biên giới đất liền giữa hai nước để cùng nhau xây dựng đường biên giới.
Hòa bình, hữu nghị, hợp tác cùng phát triển. Ở phần tiếp theo của chương trình, chúng.
Tay giúp đỡ nông dân trồng chuối tại Đồng Nai. Bắt đầu khảo sát các bến xe sau ý kiến của doanh nghiệp vận tải. Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam và Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn phối hợp tổ.
tổng thống mỹ donald trump hôm qua đã ký xác lệnh nhập cư tạm thời mới

xác lệnh nhập cư mới vẫn cấm tất cả người tị nạn nhập cảnh mỹ trong vòng một trăm hai mươi ngày

xác lệnh nhập cư mới có hiệu lực từ ngày mười sáu tháng ba

Quốc gia có người Hồi giáo chiếm đa số gồm Iran, Libya, Somali, Syria, Sudan và Yemen được phép vào Mỹ trong vòng 90 ngày. Sắc lệnh nhập cư mới có hiệu lực từ ngày 16 tháng 3, qua đó loại Iraq ra khỏi danh sách hạn chế.
Ngoài ra, công dân Syri không còn bị cấm vào Mỹ vô thời hạn như sắc lệnh đầu tiên.
Công dân của sáu nước nếu có quy chế định cư lâu dài tại Mỹ.
Tức là sở hữu thẻ xanh và những người hiện đang có thị thực hợp lệ.
Không bị ảnh hưởng theo sắc lệnh mới này.
Tổng thống Donald Trump cho rằng xác lệnh nhập cư sửa đổi.
Nhằm bảo đảm nước Mỹ và công dân của Mỹ được an toàn hơn.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson gọi sắc lệnh mới.
Là một biện pháp quan trọng giúp tăng cường an ninh của quốc gia.
Trong khi đó, các hạ nghị sĩ của Đảng Cộng hòa Mỹ.
Vừa chính thức công bố dự luật thay thế chương trình chăm sóc sức khỏe hợp túi tiền.
Hay còn gọi là chương trình Obamacare.
Một trong những di sản của cựu Tổng thống Barack Obama.
Dự luật mới được gọi là luật chăm sóc sức khỏe Mỹ ACA.
Loại bỏ các nội dung liên quan tới thuế và trợ cấp trong Obamacare.
Cũng như vấn đề nghĩa vụ bảo hiểm của các chủ thuê lao động và các nhân viên.
Dự luật ACA bao gồm ba nội dung chính.
Theo đó cho phép những người dưới 26 tuổi.
Tiếp tục được hưởng các chế độ trong chương trình bảo hiểm y tế của bố mẹ.
Cho phép các tiểu bang cung cấp các chương trình chăm sóc sức khỏe Medicaid.
Nhằm hỗ trợ những người trưởng thành được xác định là thu nhập thấp.
Thiết lập các quỹ trao đổi bảo hiểm và cung cấp các khoản tín dụng thuế.
Nhằm hỗ trợ những người thu nhập thấp và trung bình.
Có thể chi trả các chương trình bảo hiểm y tế cá nhân.
Được bán trên thị trường bảo hiểm y tế tại Mỹ.
Giới quan sát cho rằng dự luật ACA có lẽ sẽ phải sửa đổi nếu muốn được ban hành.
Do bị các nghị sĩ của Đảng Dân Chủ phản đối.
Và nhiều nghị sĩ của Đảng Cộng hòa cũng bày tỏ lo ngại rằng.
Nguy cơ hàng triệu công dân của Mỹ bị mất bảo hiểm y tế.
Liên quan đến tình hình căng thẳng ở bán đảo Liên Triều.
Tổng thống Mỹ Donald Trump hôm nay đã có cuộc điện đàm.
Với Thủ tướng Nhật Bản và quyền Tổng thống Hàn Quốc.
Về một vụ thử tên lửa mới nhất của Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.
Trong cuộc điện đàm khoảng 30 phút vào sáng nay.
Tổng thống Mỹ Donald Trump và Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Đều nhất trí rằng mối đe dọa từ Triều Tiên đã tăng lên một mức độ mới.
Sau vụ thử tên lửa vào ngày 6 tháng 3.
Rằng các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Và là thách thức cho khu vực cũng như cộng đồng quốc tế.
Trước đó, ông Donald Trump và quyền Tổng thống kiêm Thủ tướng Hàn Quốc.
Hwang Kyo-ahn cũng đã có cuộc điện đàm.
Đồng thời nhất trí phối hợp để ứng phó với vấn đề Triều Tiên.
Về phản ứng của Triều Tiên.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA hôm nay cho biết.
Bốn tên lửa được phóng vào biển của Nhật Bản vào sáng ngày 6 tháng 3.
Là một cuộc diễn tập của đơn vị quân đội.
Tiến hành cuộc tấn công các căn cứ quân sự của Mỹ ở Nhật Bản.
Trong những trường hợp khẩn cấp.
Tuyên bố được đưa ra sau khi Nhà Trắng sẽ triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối.
Hay còn gọi là THAAD đến Hàn Quốc.
Để bảo vệ nước này từ mối đe dọa của Triều Tiên.
Pháp và Đức vừa nhất trí thúc đẩy hoạt động điều phối quốc phòng của Liên minh châu EU.
Sau khi các ngoại trưởng của khối nhất trí sẽ thành lập một cơ quan chỉ huy huấn luyện quân sự cho khối này.
Động thái trên được cho là một bước đi tiến tới thành lập một cơ quan chủ chốt.
Trong việc chỉ đạo thực hiện các nhiệm vụ quân sự chung.
Đây là điều mà Pháp và Đức muốn thực hiện từ lâu.
Nhưng vấp phải sự phản đối của Anh.
Bởi London cho rằng việc thành lập cơ quan chỉ huy huấn luyện quân sự.
Là trồng chéo lên mô hình hợp tác của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Cơ quan chỉ huy mới sẽ bao gồm có 30 nhân viên.
Phụ trách các hoạt động huấn luyện.
Quân sự của EU tại Somalia, Mali và Cộng hòa Trung Phi.
Các hoạt động hải quân của EU tại Địa Trung Hải.
Và ngoài khơi khu vực châu Phi.
Vẫn thuộc trách nhiệm của các trụ sở quân đội cấp quốc gia.
Đặt tại Anh và Italia.
Với sự tham gia của một số nước thành viên khác.
Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế.
Yukiya Amano bày tỏ tin tưởng sẽ hợp tác tốt đẹp với Mỹ.
Để thực thi thỏa thuận hạt nhân Iran trong thời gian tới.
Phát biểu trên được đưa ra.
Sau chuyến thăm Washington của ông Amano hồi tuần trước.
Và có cuộc gặp với Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson.
Tuy nhiên, cả Bộ Ngoại giao Mỹ và IAEA.
Đều không đưa ra bình luận gì về nội dung của các cuộc họp.
Trước đó, ông Tillerson từng kêu gọi.
Xem xét lại toàn bộ thỏa thuận hạt nhân giữa Iran và nhóm P5.
Được ký kết vào năm hai nghìn một.
Nhằm hạn chế các hoạt động hạt nhân của nước này.
Để đổi lấy việc phương Tây dỡ bỏ lệnh cấm vận với Tehran.
Tuy nhiên, Tổng thống Mỹ Donald Trump gọi đây là thỏa thuận tồi tệ nhất.
Từng được đàm phán.
Các bác sĩ thú y Thái Lan hôm qua đã phẫu thuật lấy 915 đồng xu.
Ra khỏi bụng một chú rùa biển 25 tuổi.
Bởi nó đã nuốt gần 1.000 đồng xu.
Được du khách ném xuống hồ để cầu may mắn.
Cái tên Omsin dùng để đặt cho chú rùa biển này.
Vốn là tên của một con heo đất nổi tiếng của Thái Lan.
Các chuyên gia thú y bắt đầu theo dõi khi nhận thấy cách di chuyển nặng nề.
Một cách bất thường của nó.
Phải mất 7 giờ các bác sĩ mới thực hiện xong ca phẫu thuật.
Để lấy đồng xu trong bụng của chú rùa này.
Đây là con rùa cái nặng 59 kg.
Và số đồng xu được lấy ra khỏi bụng nó nặng tới 5 kg.
Sau khi phẫu thuật, phải cần khoảng một tháng rùa ôm sin mới có thể phục hồi hoàn toàn. ได้เหรียญมา ดัง ที่ เห็นที่ ใน ท่าน อาจารย์ กิ วลีได้ ให
Tổng giá trị của số đồng xu vẫn chưa được xác định.
Song trong đó có một số đồng xu nước ngoài.
Và nhiều đồng xu đã bị ăn mòn.
Những thông tin quốc tế cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm.
thân ái chào tạm biệt